Liên quan đến vụ việc ở Tịnh Thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Chiều tối ngày 2 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết.
Đã hoàn tất kết luận điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố 6 bị can.
Cả 6 bị can cùng chú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó 5 bị can bị bắt tạm giam, riêng Lê Tùng Vân được cho tại ngoại.
Nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, bị can Lê Tùng Vân là người có vai trò tổ chức chỉ đạo để hai bị can Nhất Nguyên và Nhị Nguyên.
Tạo ra các tài khoản mạng xã hội, trong đó có hai kênh YouTube Năm Chú Tiểu, Thiền A Bên Bờ Vũ Trụ.
Và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các tài khoản này đăng tải các video clip chứa nội dung vi phạm pháp luật.
Được cư dân mạng trong và ngoài nước theo dõi, chia sẻ, bình luận.
Gây ảnh hưởng xấu đến các tổ chức Phật giáo.
Uy tín của công an huyện Đức Hòa, gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử, tín đồ Phật giáo và dư luận xã hội.
Ngoài việc trực tiếp chỉ đạo, Lê Tùng Vân còn có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý.
Xúi dục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Bị can Lê Tùng Vân cũng bị đề nghị truy tố theo các tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức.